Liên quan đến vụ việc giáo viên Nguyễn Thị Phương Thủy có hành vi bắt nhiều học sinh tát một nam sinh lớp 6 do em này có hành vi chửi tục.
Ubnd huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình vừa có chỉ đạo đình chỉ công tác của giáo viên Nguyễn Thị Phương Thủy.
Trước đó vào chiều 19 tháng 11, trong lúc ra chơi, em Hoàng Long Nhật, học sinh lớp 6 trên 2, trường Trung học cơ sở Duy Ninh có chửi tục.
Một bạn nghe được liền báo với cô chủ nhiệm là Nguyễn Thị Phương Thủy.
Nghe vậy, cô chủ nhiệm có tát em Nhật một cái, rồi yêu cầu mỗi người trong lớp phải tát Nhật 10 cái để phạt.
Nhiều em không muốn tát bạn, nhưng sợ cô giáo nên phải miễn cưỡng tát bạn nên mặt của em Nhật bị sưng tím.
Sau đó gia đình phải đưa học sinh này đến bệnh viện huyện Quảng Ninh điều trị.
Nhận thức được việc làm sai trái của mình nên ngay sau đó, cô giáo Nguyễn Thị Phương Thủy và ban giám hiệu nhà trường, đại diện chính quyền địa phương đã đến xin lỗi và động viên em Nhật cùng gia đình.
Vấn đề nó đã xảy ra và sự sai phạm của cô thì sai phạm đến đâu thì nhà trường sẽ xử lý đến đó.
Nhà trường yêu cầu cô viết bản tường trình rồi là rồi phòng cũng đã có sự chỉ đạo là cho cô tức là đình chỉ công tác để phục vụ 15 ngày để làm công tác điều tra.
Trước hành vi phản giáo dục trên, Ủy ban Nhân dân huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình cũng đã chỉ đạo Phòng Giáo dục Đào tạo huyện Quảng Ninh đình chỉ công tác 15 ngày đối với cô giáo Nguyễn Thị Phương Thủy.
Đồng thời chỉ đạo các cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ sự việc.